Trong hai ngày 29 và 30 Tết Canh Tý, toàn quốc đã xảy ra 57 vụ tai nạn giao thông đường bộ và đường sắt.
Làm 40 người thiệt mạng và 34 người bị thương.
Riêng trong ngày hôm nay 30 Tết, Cảnh sát giao thông 43 địa phương đã xử lý 320 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong 2 ngày đầu nghỉ Tết Canh Tý, tính đến 10 giờ ngày 24 tháng 1.
Toàn quốc xảy ra 57 vụ tai nạn giao thông đường bộ và đường sắt, làm 40 người chết, 34 người bị thương.
Trong đó 26 vụ tai nạn làm chết 17 người và bị thương 19 người trong ngày 30 Tết.
So với cùng kỳ năm trước, số vụ giảm 11 vụ, giảm 30%, giảm 7 người chết, giảm 29% và giảm 8 người bị thương.
2 ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước xử lý hơn 6.000 tài xế vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Tước trên 1.000 giấy phép lái xe, tạm giữ trên 500 phương tiện vi phạm và phạt tiền hơn.